đất đai quận Tân Bình đã gửi thư xin lỗi, giải thích rõ nguyên nhân chậm trễ. Trước giờ thì có được người ai mà xin lỗi thì vui lắm. Khi đã xin lỗi xong rồi là những cái hồ sơ trễ hẹn thì thấy là giải quyết rất là nhanh, rất là thuận lợi cho người dân. Thì cảm thấy là cái động thái vậy là có chuyển biến tốt. Những lời cảm ơn xin lỗi như vậy đã thể hiện văn hóa ứng xử của cán bộ công chức viên chức nhà nước trên quan điểm tôn trọng nhân dân khi giải quyết công việc của nhân dân. Đây là cách làm được người đứng đầu cấp ủy chính quyền quận Tân Bình đặc biệt quan tâm và triển khai thực hiện trong năm 2016 qua hơn 4.500 thư mà hầu hết liên quan đến hồ sơ quản lý đất đai. Đối với những trường hợp mà cố tình mà kéo dài hồ sơ của người dân, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ thì ban giám đốc sẽ có xử lý điều chuyển hoặc là có thể là chấm dứt hợp đồng đối với những cán bộ thụ lý làm không tốt.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, việc gửi thư xin lỗi đến người dân không chỉ thể hiện tinh thần cầu thị của cơ quan nhà nước.
Mà còn là thước đo năng lực phẩm chất, là biện pháp tăng cường kiểm soát có hiệu quả.
Đối với đội ngũ cán bộ công chức trong thực thi nhiệm vụ.

Tế, chợ Giáng sinh ở Berlin mở cửa trở lại.
Các nước Đông Nam Á và Australia thắt chặt an ninh trước thềm Giáng sinh.
Chiều nay, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tiến hành cuộc họp báo lớn thường niên lần thứ 12.
Tại Điện Kremlin với sự tham gia của gần 1.500 nhà báo Nga và quốc tế.
Chủ đề xuyên suốt buổi họp báo như thông lệ là.
Các vấn đề đối nội đối ngoại của Nga.
Tổng thống Nga Vladimir Putin bỏ qua phần phát biểu mở màn.
Và bước ngay vào câu hỏi đầu tiên liên quan đến kinh tế Nga.
Ông Putin cho biết GDP của Nga đã sụt giảm 3,7% so với năm ngoái.
Và dự kiến tiếp tục tăng trưởng âm 0,6% năm nay.
Nền kinh tế Nga đang được cải thiện, chủ yếu nhờ vào các ngành nông nghiệp và sản xuất máy móc.
Lĩnh vực nông nghiệp đã chứng kiến sự tăng trưởng đáng kể trong năm qua.
Chỉ số thứ hai đáng quan tâm là.
Tỷ lệ lạm phát.
Năm nay, tỷ lệ lạm phát chắc chắn thấp hơn 6%, có khả năng sẽ là 5,5%, một mức thấp kỷ lục.
Đề cập đến ngân sách quốc phòng 2017, Tổng thống Putin khẳng định.
Năm 2016 chi 4,7 GDP thì năm 2017 sẽ cắt giảm xuống còn 3,7.
Và nước Nga sẽ tiếp tục tăng cường năng lực hạt nhân.
Năm nay, nội dung được nhiều phóng viên quan tâm liên quan đến vụ việc đại sứ Nga Kaprov vừa bị sát hại.
Cũng như các hoạt động chống khủng bố của Nga tại Syri, quan hệ Nga-Mỹ sau khi Tổng.
Cùng với vụ bắt giữ các tay súng bị tình nghi tại Malaysia.
Indonesia, quốc gia có số dân Hồi giáo lớn nhất thế giới, triển khai 85.000 cảnh sát.
Và 15 binh sĩ để đảm bảo công tác an ninh trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới.
Cảnh sát Indonesia cho biết sẽ chú trọng vào hoạt động chống khủng bố.
Đặc biệt ở thủ đô Jakarta và Bali.
Trong khi đó, cảnh sát Malaysia cho biết sẽ giám sát các trung tâm giao thông, trung tâm giải trí.
Và các địa điểm du lịch sầm uất trên khắp cả nước.
Còn Thái Lan có kế hoạch triển khai hơn 100.000 cảnh sát tuần tra cho đến giữa tháng 1 tới.
Lực lượng được điều động này tăng hơn so với năm ngoái.
Các nước Đông Nam Á có động thái trên sau khi cảnh sát Australia vừa thông báo.
Đã phá vỡ âm mưu đánh bom khủng bố lớn nhất trong những năm qua tại thành phố Melbourne.
Có thể xảy ra vào đúng ngày Giáng sinh.
Bảy đối tượng tình nghi đã bị bắt giữ, hiện Australia vẫn duy trì tình trạng báo động.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.